Theo Tổng cục Quản lý Thị trường Bộ Công Thương, hiện tượng thiếu hàng, tăng giá bán mặt hàng khẩu trang.
nước rửa tay sát khuẩn, găng tay y tế xảy ra tại nhiều địa phương.
Tính chung 3 ngày qua, lực lượng quản lý thị trường các tỉnh đã kiểm tra xử lý 1.221 vụ vi phạm.
Về giá bán khẩu trang của các nhà thuốc, tạm giữ gần hơn 318.600 chiếc khẩu trang.